Trong đó 933 ca trong cộng đồng. Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Hữu Tuyên ở huyện Yên Lạc về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 ở xã Bồ Sao, huyện Vĩnh Tường.
Tuyên điều khiển xe ô tô tải đi vào làn đường dành cho xe có giấy ưu tiên, luồng xanh mà không có giấy tờ theo quy định.
Khi lực lượng công an yêu cầu khai báo y tế, Tuyền cố thủ trên xe nhằm mục đích gây ùn tắc, rồi cố tình lái xe bỏ chạy.
Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Tường đã tổ chức bắt giữ đối tượng Tuyên.
Hai đối tượng tụ tập đánh bạc giữa lúc đang thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Đã bị công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Các con bạc này chủ yếu ở huyện Chư Quynh và huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Tại hiện trường, trên hai chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 30 triệu đồng.
Trên 10 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố 7 bị can.
Và tiếp tục truy tìm hai đối tượng có liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang cầm đầu.
Trong đó có 4 bị can bị khởi tố là chủ các cơ sở kinh doanh vàng bạc có tiếng trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Ba bị can còn lại là đàn em thân tín của Mười Tường.
Cả 7 bị can bị khởi tố bắt tạm giam về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Tại Lạng Sơn, công an huyện Hữu Lũng đã phối hợp với công an xã Vân Nham.
Kiểm tra đối tượng Trần Đức Hải có hành vi sử dụng dịch vụ bưu chính để vận chuyển đạn trì.
Và các linh kiện lắp ráp súng tự chế PCP khi đối tượng này đang nhận hàng tại bưu điện.
Hai thùng hàng của Hải có trọng lượng hơn 43 kg, bên trong toàn bộ là đạn trì.
Từ tháng 4 năm 2020, Hải lập kênh YouTube mang tên Đạn Trì Trinh Nữ.
Sau đó chủ động liên lạc với những người có nhu cầu mua súng hơi tự chế. Thưa quý vị, một thông tin mà được nhiều người quan tâm và được cộng đồng mạng chia sẻ từ ngày hôm qua đó là Hà Nội cũng đã quyết định tiếp tục giãn cách xã hội toàn thành phố thêm 15 ngày, tức là kéo dài đến ngày 23 tháng 8 theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ. Chị Thanh Xuân ạ, ngay sau khi mà nhận
Thông tin này thì tôi thấy rằng là đa số người dân thì đều đồng tình ủng hộ, bởi vì số ca nhiễm Covid 19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Của chúng ta vẫn chưa có dấu hiệu ổn định ạ.
Vâng, và cũng có một thực tế mà chúng ta cần phải nhắc lại, đó là trong những ngày Hà Nội giãn cách vừa qua.
Thì vẫn còn những tình trạng người dân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Chính vì vậy mà nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn là trong đợt giãn cách xã hội tiếp theo.
Cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, triển khai chặt chẽ hơn việc giãn cách xã hội.
Để đảm bảo khống chế được sự lây lan của dịch bệnh.
Sau ngày 22 tháng 8, mọi thứ trở lại bình thường. Hà Nội ơi, cố lên nhé.
Tôi hoàn toàn ủng hộ chỉ thị giãn cách tiếp đợt 2 vì sức khỏe cộng đồng.
Tôi hoàn toàn ủng hộ chủ trương của Thành ủy Hà Nội.
Thà chịu đau một hai lần để xử lý rứt điểm dịch bệnh.
Còn hơn để nó kéo dài dai dẳng gây khó khăn cho sản xuất và đời sống.
Một quyết định đúng đắn, việc kéo dài giãn cách là cần thiết.
Để bảo vệ tính mạng nhân dân và sự phát triển của đất nước.
Trong dài hạn.
Hy sinh lợi ích trước mắt, chịu khổ vì một tương lai bền vững.
Sự ủng hộ đồng thuận của nhiều ý kiến cư dân mạng.
Được đánh giá phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Khi trong những ngày qua, số ca mắc mới tại thành phố Hà Nội.
Trung bình từ 50 đến 70 ca mỗi ngày.
Đặc biệt trong đợt này thực hiện giãn cách xã hội.
Hà Nội sẽ thực hiện các biện pháp tương ứng ở ba vùng.
Cụ thể, vùng xanh là tại các khu vực chưa có dịch.
Vùng cam là các khu vực có.

Và vùng đỏ là khu vực bị phong tỏa hoặc cách ly.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đánh giá cao.
Biện pháp thắt chặt này của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nhằm đảm bảo khống chế dịch bệnh trong thời gian ngắn nhất.
Khu nào chưa có ca mắc thì quyết tâm không để có ca mắc.
Khu nào có rồi thì quyết tâm trợ giúp và không để tái nhiễm lây lan.
Giãn cách thêm để sàng lọc các ca nhiễm mới là điều tốt.
Một phần lớn là biến thể Delta lây lan rất nhanh.
Cùng với ý thức phòng dịch không tốt.
Của một bộ phận người dân.
Hà Nội đưa ra quyết định tiếp tục giãn cách.
Theo chỉ thị 16 thêm 15 ngày là hoàn toàn đúng.
Cần đẩy mạnh, nhanh, quyết liệt.
việc tiêm phòng vaccine cho nhân dân.
Quản lý chặt người từ các vùng dịch lớn.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Hà Nội đã trở thành vùng trũng của sự xâm nhập và lây lan dịch bệnh.
Hà Nội vẫn luôn tồn tại nguy cơ tiềm ẩn.
Các ca mắc ổ dịch luẩn khuất trong cộng đồng.
Điểm đáng lo ngại là chúng giải rác ở nhiều quận, huyện, khu vực.
thay vì tập trung ở một nơi.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhận định.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Thì Hà Nội cần phải thực hiện nghiêm chỉ thị 17 của thành phố.
Dựa trên nguyên tắc của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Một cách hợp lý và kịp thời.
Thế nhưng trong đợt giãn cách xã hội vừa qua.
Đã có không ít những hình ảnh khiến nhiều người phải suy ngẫm.
Không đeo khẩu trang, đi tập thể dục, đạp xe, chạy bộ.
Ra đường khi không có lý do chính đáng.
Và cả những hành động chống người thi hành công vụ.
Theo Công an thành phố Hà Nội.
Chỉ tính riêng từ 11 h ngày 5 tháng 8 đến 11 h ngày 6 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã phát hiện lập hồ sơ xử lý 1.037 trường hợp.
Tương ứng với gần 1,4 tỷ đồng.
Điều này cho thấy tình trạng người dân vi phạm các quy định.
Chống dịch vẫn còn rất lớn.
Nhiều ý kiến cư dân mạng đề nghị.
Cần phải xử lý nghiêm, răn đe các trường hợp vi phạm.
Cũng như nâng cao ý thức phòng chống dịch từ chính người dân.
Hà Nội đừng để một con sâu làm rầu nồi canh nhé.
Cứ cho mọi người là F0.
Từ đó sẽ biết trách nhiệm với bản thân.
và trách nhiệm với cộng đồng.
Bên cạnh sự nghiêm khắc chặt chẽ giãn cách.
Thì đẩy nhanh tiêm ngừa luôn.
Trong 15 ngày giãn cách tới thì cần quản lý chặt hơn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh tại các khu dân cư.
Chợ, siêu thị, bệnh viện, công trường và công sở.
Những nơi vẫn đang được phép hoạt động.
Tăng cường xét nghiệm và đẩy mạnh tiêm vaccine trên diện rộng cho người dân.
Cố gắng nhé mọi người.
Hy vọng 15 ngày nữa, Hà Nội sẽ dập được đợt dịch này.
Việc thực hiện giãn cách xã hội một cách triệt để và nghiêm túc.
Là biện pháp cần thiết để Hà Nội nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Và góp một phần trong thành quả đó.
Chính là ý thức của từng cá nhân.
Với tinh thần ai ở đâu ở yên đó.
Hãy chia sẻ ý kiến của quý vị về vấn đề này trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Cũng vừa ký ban hành công điện số 1068.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16.
Thì phải thực hiện nghiêm, thực chất, hiệu quả, chắc chắn và chặt.
Chẽ hơn việc giãn cách theo nguyên tắc.
Người cách ly với người, gia đình cách ly với gia đình.
Kiên quyết yêu cầu người dân ai ở đâu thì ở đó.
Để thực hiện triệt để việc giãn cách, cách ly theo quy định.
Vâng, chúng ta cùng đến với câu chuyện giao thông trưa nay.
Chị Thanh Xuân này, trong những ngày Hà Nội giãn cách.
Thì hình ảnh tắc đường, khói bụi không còn xảy ra như trước đây nữa.
Và đây là một điều rất là hiển nhiên.
Và nhiều người thì cũng cho rằng là.
Những cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì họ sẽ đỡ vất vả hơn và đỡ áp lực hơn so với trước đây.
Không biết là thực tế thì sẽ là như thế nào?
Vâng, tôi thì nghĩ rằng là dù giãn cách hay là không.
Thì các đồng chí vẫn ứng trực như bình thường.
Và tuy nhiên nhiệm vụ của công việc lại có phần tăng thêm vất vả.
Vì tất cả xã hội đang trong giai đoạn cao điểm chống dịch.
Vậy thì công việc của những cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Trong những ngày giãn cách sẽ như thế nào?
So với ngày thường có gì khác biệt?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Tôi là phải dậy sáng là bắt đầu từ 4.
Giờ thì chuẩn bị quần áo.
Rồi lên đội là nhận công cụ hỗ trợ đầy đủ.
Rồi sẽ lấy xe phương tiện để di chuyển lên đến chốt.
Và thay ca cho ca từ 00 giờ.

Và chúng tôi di chuyển đấy thì mất khoảng gần 2 tiếng đồng hồ.
Lên đến chốt thì chúng tôi tiến hành là bàn giao sổ sách.
Từ ca trước là các phương tiện luồng xanh.
Và các phương tiện tham gia giao thông đi ra và đi vào thành phố.
Sau đó chúng tôi sẽ thay ca tại vị trí.
Được giao phụ trách chốt kiểm soát dịch bệnh tại khu vực cầu Trung Hà.
Đây là một trong những địa bàn là giáp ranh với tỉnh Phú.

Mỗi ngày các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đội cảnh sát giao thông số 6.
phải di chuyển hơn sáu mươi km để lên tới khu vực làm việc

Giấy tờ xe.
chứng minh thư của anh
chứng minh thư của anh
Giấy luồng xanh mình có.
Nhá, đúng không? Nói. Vâng, đen.
bây giờ anh dũng là về đâu đấy ạ
Em về đào xá.
Đúng cái địa chỉ đấy luôn.

Xe mình là chở hàng gì đấy?
Xe em chở hàng thức ăn chăn nuôi. À vâng. Ok.
anh đinh nhé
Cảm ơn. Có bán đâu anh? Dạ vâng.
Cái giấy luồng xanh này của anh Tiến thì chuẩn bị hết hạn nhé.
Cái này anh phải chủ động làm ngày mùng 7 hết.
Này anh chủ động.
Hôm nay là thấy anh em tổ chốt 17 làm.
Vả thì gọi là nhà có cơm để. Dạ.
Thay mặt cho anh em ở chốt thì em cảm ơn chị.
Rất là xúc động.
Được có người dân người ta đưa cơm lên như thế này.
Bọn em ở đây thì ra cũng vất vả nhưng mà.
Có cái tinh thần của các chị này thì bọn em rất là mừng. Cái này cơm ngon đến đây thì cả cơm cả canh đầy đủ.
Đối với bản thân tôi và tất cả cán bộ chiến sĩ thì có những đồng chí là cũng chưa được về nhà và cũng cái ý thức của bản thân là cũng không dám về nhà.
Cá nhân tôi thì có tiếp xúc với cả người từ trong Bình Dương, nơi có vùng dịch nó đang nóng rất là nóng.
Người nhà tôi thì là có nhất là vợ đang bầu bí tháng cuối sắp sinh thì chúng tôi cũng rất lo lắng.
Tôi lo lắng còn không dám về qua nhà vì cũng sợ là không biết là mình có nghi nhiễm hay bị nhiễm hay không.
Và đợi đến bao giờ là có kết quả test PCR.
Tính thì chúng tôi mới dám về qua nhà.
Khác với khung cảnh trước khi thực hiện giãn cách xã hội, tại nút giao thông như thế này thì thường xuyên vào giờ cao điểm thì thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên thì thay vì nhiệm vụ điều tiết giao thông vào giờ cao điểm thì hiện nay thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như các lực lượng chức năng khác đã liên tục có mặt tại chốt để tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh.
Nắng, khói, bụi.
Tiếng còi xe náo nhiệt.
Giờ cao điểm, giờ thay bằng những con đường vắng vẻ, trống trải.
Nhưng bất kể ngày đêm, lực lượng chức năng vẫn có mặt đảm bảo thực hiện nghiêm túc các quy định về giãn cách theo chỉ thị 16.
Không ít cán bộ đã gần một tuần nay chưa về nhà.
Và với họ, thời gian nghỉ ngơi quý giá cũng là lúc tranh thủ để liên lạc với gia đình.
Họ đang lặng lẽ hy sinh những niềm vui của bản thân.
Để vì một mục tiêu chung là đẩy lùi dịch bệnh tại mỗi địa bàn.
Chúng tôi thấy là cũng chỉ vất vả về vấn đề đi lại, về sinh hoạt thì cũng sẽ có sự thay đổi.
Nhưng mà chúng tôi cảm thấy là những cái này chúng tôi có thể tự khắc phục được.
Vì so với cả bên trong chỗ các tỉnh.
Phía Nam thì bây giờ là các đồng chí còn rất là căng thẳng và rất là vất vả.
Chúng tôi cũng muốn là góp một cái phần nhỏ bé nào đấy thôi.
Để cùng cả nước để đẩy lùi cái dịch Covid này lại.
Để mong là tất cả người dân và cán bộ chiến sĩ đỡ vất vả.
Và sẽ có trở lại cuộc sống bình thường như chưa có dịch.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng giãn cách xã hội được coi là thời gian vàng để các địa phương khống chế kiểm soát tốt dịch bệnh.
Tuy nhiên, tại các đô thị lớn thì tình trạng người lao động bị mất việc làm lại gia tăng.
Chính vì vậy họ đã tìm mọi cách rời thành phố để trở về quê.
Câu chuyện tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày vừa qua.
Là một ví dụ cụ thể.
Chính vì vậy, Thủ tướng Chính phủ vừa tiếp tục ban hành công điện.
Trong đó cho phép các địa phương được sử dụng các nguồn lực, kể cả ngân sách địa phương để hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn.
Rõ ràng thì ngoài công tác phòng chống dịch thì vấn đề an sinh xã hội cũng cần phải được quan tâm hàng đầu.
Chỉ khi làm tốt công tác này thì người lao động mới yên tâm ai ở đâu ở yên đó.
Và cùng trao đổi về vấn đề này, chúng tôi xin được giới thiệu sự đồng hành của chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Xin được cảm ơn ông đã tới trường quay của antv.
Và câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn dành cho ông đó là chắc hẳn trong những ngày vừa qua thì ông vẫn còn nhớ câu chuyện của người dân tại Thành phố Hồ Chí Minh đi về các tỉnh.
Vậy thì theo ông, vì sao vẫn có tình trạng số lượng lớn người lao động tìm cách rời các thành phố lớn để trở về quê?
Trong khi thì chính phủ cũng như là các địa phương đều có những cái chính sách an sinh xã hội hỗ trợ những người lao động mất việc làm.
Vâng, chúng ta rất nhiều người cho chúng ta, trong đó có tôi là thuộc thế hệ.
Đã đi qua chiến tranh, hình ảnh dòng người tản cư di tản rời khỏi đô thị về quê đó đã gợi nhớ lại một cái thời rất là ác liệt ngày xưa.
Và chính vì thế các cấp chính quyền mới kêu gọi là chống dịch như chống giặc.
Và chúng tôi thì cho rằng là cái đợt dịch chống dịch nhiều khi nó còn phức tạp, nguy hiểm hơn chống giặc.
Bởi vì chống giặc là chiến tranh, nó có chiến trường, nó có kẻ thù trực tiếp.
Còn chống dịch nó là vô hình và nó lan tỏa, đồng thời là nó không chừa bất kỳ ai.
Và cái phương thức gây nguy hiểm của nó cũng cực kỳ là đa dạng và nó mở rộng.
Cho nên là rõ ràng là đây là một trong những cái mà chúng ta phải hết sức lưu ý.
Đồng thời chúng ta thấy rằng là rõ ràng dòng người di tản như vậy nó ngoài ý muốn của họ.
Nó cho thấy rõ ràng là cái sự khó khăn trong chống dịch cũng như là những cái sự e ngại về những cái hệ lụy từ những cái dòng người di tản khắp nơi.
Bất chấp những hệ lụy đó và e ngại đó cũng như là sự dự liệu đó thì dòng người vẫn di tản.
Vẫn chuyển từ.
thành phố về các nơi, chúng tôi cho rằng đây là một trong những cái phản ứng tự nhiên.
Đối với Việt Nam thì quê hương nó luôn luôn là cái cội rễ.
Và đối với xã hội thì nông thôn nó chính là cái bộ giảm sốc.
Mỗi khi có dịch dã, có thiên tai, có địch họa.
Và vì thế cái dòng người trở về quê như là tìm nơi trú ẩn an toàn.
Đặc biệt là ở những vùng sâu vùng xa họ coi như là nơi để tránh dịch.
Thứ hai nữa là cái đợt dịch lần này nó gây ra những cái sự đứt gãy.
Chuỗi cung ứng việc làm.
Và do đó là rất nhiều người khi mà ở lại thành phố đó là họ bị sức ép.
Giữa cái thu nhập bị thu hẹp thậm chí không còn.
Với cái chi phí đắt đỏ để mà tồn tại qua ngày ở đó.
Và vì thế họ lựa chọn.
Hơn nữa đó là cái thời điểm kết thúc.
Cũng như là các nguồn thu nhập của họ chưa thật rõ ràng.
Và vì thế họ coi như một sự lựa chọn bắt buộc.
Ngoài ý muốn.
Và chính vì thế rõ ràng là cần phải có những cái giải pháp quyết liệt.
Để mà làm cho người dân yên tâm với cái gọi là nguồn.
Sinh kế của mình.
Hoặc là cái nguồn để nuôi sống mình trong thời gian chống dịch.
Có lẽ từ những nguyên nhân mà ông vừa phân tích.
Cũng như là cái thực tế trong công tác phòng chống dịch.
Thì vừa qua thì Thủ tướng Chính phủ đã tiếp tục ban hành cái công điện.
Trong đó thì nêu rõ là các địa phương.
Thì được sử dụng các nguồn lực kể cả là ngân sách địa phương.
Để hỗ trợ cho những người lao động với tinh thần không ai bị bỏ lại phía sau.
Vậy thì theo ông.
Với cái chỉ đạo của Thủ tướng như vậy thì có ý nghĩa như thế nào trong cái thời điểm này?
Chúng tôi cho rằng là chỉ đạo Thủ tướng cực kỳ có ý nghĩa.
Cả góc độ quản lý nhà nước.
Cả góc độ người dân.
Đối với góc độ quản lý nhà nước.
Chúng tôi cho rằng đây là một trong những cái quyết sách mang tính quyết đoán.
Thậm chí là chưa từng có.
Trong cái thời kỳ đầu đổi mới đến nay.
Thời kỳ cái thị trường đó.
Đặc biệt là thời gian gần đây.
Nhưng mà đồng thời nó cũng cho thấy một cái sự đồng bộ.
Trong điều hành chính sách của chính phủ.
Giữa yêu cầu nhiệm vụ với giải pháp thực hiện.
Giữa mục tiêu với nguồn lực.
Và đặc biệt nó cho phép các cái địa phương linh hoạt.
Vừa áp dụng.
Theo cái chỉ đạo mang tính chất pháp lệnh.
Vừa đồng thời linh hoạt trong cái nguồn khả năng của mình.
Từ đó nó tạo ra được một cái.
Không gian rộng.
Được chính sách.
Cho các địa phương.
Hơn nữa điều này còn cho thấy rằng là.
Đi đôi với việc làm.
Và đặc biệt chúng tôi cho rằng đây là một khoản đầu tư hiệu quả.
Mà chính phủ quyết định đưa ra.
Bởi vì rõ ràng là khi chúng ta giữ chân được người dân ở lại.
Để kiểm soát đóng băng cái khu vực bệnh lại.
Thì như vậy chúng ta sẽ giảm thiểu được những cái hậu quả.
Để mà xử lý khi mà dòng người đó mang mầm bệnh đến các nơi.
Và đây rõ ràng là một khoản đầu tư hiệu quả.
và đối với người dân thì rõ ràng đây là một quyết sách mà được hoan nghênh
Đáp ứng chúng đúng.
Và rất là.
Sát với thực tiễn của người dân.
Và do đó chắc chắn sẽ được người dân ủng hộ.
Và như vậy chúng ta thấy rằng là nếu chúng ta thực hiện tốt chỉ đạo của Thủ tướng.
thì đây là một trong những biện pháp quyết định
Để chúng ta cộng với chiến lược vaccine.
để có thể chiến thắng dịch bệnh trong thời gian tới
Vâng, thưa ông, vậy thì như vậy là chủ trương thì đã rõ.
Nhưng mà theo ông thì các địa phương cũng như là các đơn vị.
Thì cần phải triển khai như thế nào?
Để mà phát huy được hết những ý nghĩa của chỉ thị này.
Và đặc biệt là để cho người dân có thể an tâm.
Ai ở đâu ở yên đó.
Các địa phương chắc chắn là phải quán triệt tinh thần này.
Như là một cái pháp lệnh cao.
Và đồng thời phải cụ thể hóa.
Thành những cái chương trình, những dự án, những kế hoạch cụ thể.
Thậm chí là những định mức cụ thể.
Cũng như các đối tượng cụ thể, thời gian thực hiện triển khai cụ thể.
Để cho quyết sách này nó đến được với những người dân.
Một cách nhanh nhất, thuận tiện nhất.
Đây là yêu cầu hàng đầu.
Nhưng đồng thời bên cạnh đấy cũng cùng phải là chú ý là kiểm soát, ngăn chặn.
Những trường hợp lạm dụng thái quá.
Tinh thần chung đây là một cái quyết sách mới.
Do đó là cái sự lúng túng là có thể.
Hơn nữa là cái sự gọi là kẽ hở cũng là có thể.
Và rút kinh nghiệm những vụ đấu thầu về vật tư y tế.
Thì rõ ràng là cái việc ngăn chặn xác định ngay từ đầu.
Tăng cường tuyên truyền giáo dục.
Cũng như cảnh báo và đưa ra các chế tài nghiêm.
Là rất quan trọng.
Và tất cả các chế tài đều phải nâng cấp lên.
Nó như là chế tài thời chiến.
Luật thuế chiến áp dụng trong trường hợp này là rất đúng.
Để ngăn chặn tất cả các hành vi lạm dụng có thể.
Bên cạnh đấy nữa, chúng tôi cho rằng là cái việc mà dùng ngân sách.
Cộng với kêu gọi các nguồn xã hội hóa cũng là rất cần thiết.
Ở mỗi các địa phương.
Và tùy theo cái cách làm, tùy theo cái thực tế địa phương.
Để mà kết hợp giữa nguồn lực địa phương.
Nguồn lực xã hội hóa với nguồn lực của ngân sách.
Để tăng được cái hiệu quả của biện pháp này.
Vâng, thưa ông, có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh Covid 19.
Vẫn còn diễn biến phức tạp không chỉ trên thế giới mà ở trong nước.
Vậy thì theo ông, người dân thì trong cái thời điểm này.
Thì cần có cái sự chia sẻ và đồng lòng như thế nào đối với chính phủ?
Để cái công tác chống dịch của chúng ta đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Chống dịch như chống giặc mà chúng ta đã có kinh nghiệm là dân phải đồng lòng.
Không có dân ủng hộ thì chống dịch hay chống giặc đều thất bại.
Và đặc biệt trong cái đặc điểm của dịch này như đã nói đó.
Là nó lan tỏa qua những cái tiếp xúc truyền thống.
Do đó nếu người dân mà không tự giác tuân thủ nghiêm túc.
Các chỉ đạo của chính phủ, của các cấp chính quyền và các chức năng.
Thì chắc chắn mình sẽ là người đồng phạm tạo ra cái sự lan tỏa dịch bệnh.
Và vì thế yêu cầu đầu tiên người dân là tuân thủ nghiêm túc.
K, thậm chí 7K và tất cả những cái chỉ đạo tiếp theo của chính phủ cũng như là của chức năng.
Thứ hai nữa là phải bình tĩnh.
Và đặc biệt là tạo một cái sự gọi là hỗ trợ đoàn kết.
Tránh cái trường hợp mà coi đây là cơ hội để mà lợi dụng nhau hoặc là tranh giành.
Cũng như là gây ra hoảng loạn.
Và cái thứ ba nữa đó là những cái doanh nghiệp, những cái nhà từ thiện cũng như là các cái nhà hảo tâm khác đó cũng cần được khai thác.
Cần được gọi là khuyến khích để nó tạo ra một cái sự cộng đồng, một cái xã hội hóa trong quá trình hỗ trợ bên cạnh các nguồn lực của ngân sách.
Thì cái nguồn lực của xã hội hóa là rất quan trọng.
Tóm lại, chúng tôi cho rằng là người dân phải đồng hành cùng chính phủ.
Vừa tuân thủ các chỉ đạo của chính phủ, vừa phát huy tính sáng tạo và tính tự giác của mình.
Để mà tất cả cùng tạo ra một mục tiêu duy nhất, đó là cộng hưởng sức mạnh.
để chống dịch và thành công.
Vâng, rõ ràng là để đẩy lùi dịch bệnh thì rất cần những cái ý thức của chính người dân mỗi chúng ta, đúng không ạ?
Chúng tôi còn cho rằng là ngay cả những cái người mà cho thuê nhà, ngay cả những người mà hiện nay mà đang sống bằng cái nguồn thu đó.
Thì cũng cần phải có sự chia sẻ, giảm bớt để mà chúng ta thấy rằng là nó tạo ra được một cái sự đoàn kết xã hội cũng như là sự chia sẻ trách nhiệm.
đó cũng là một trong những giải pháp chúng tôi dùng
Người dân theo nghĩa tức là bao gồm cả người.
Có bệnh không có bệnh.
Cũng như người mà đến lao động và những người mà có cái nguồn thu từ lao động này.
Vâng ạ, chính phủ chia sẻ với người dân và người dân chia sẻ với người dân.
Chính cái điều đó tạo thành một cái sự đồng lòng để trong cái công tác chống dịch của chúng ta đạt được hiệu quả.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những trao đổi vừa rồi.